Mua bán trái phép chất ma túy, bị cáo Phạm Văn Bắc, trú tại tỉnh Hải Dương, đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên án 20 năm tù trong phiên xét xử sơ thẩm diễn ra vào chiều qua.
Đồng phạm của Bắc là Nguyễn Phục Phi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, lãnh án 9 năm tù.
Theo cáo trạng, Bắc và Phi là những đối tượng nghiện ma túy từ các địa phương khác đến Bình Định, hình thành đường dây ma túy lớn, chuyên cung cấp ma túy cho các điểm karaoke bar trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Khuya ngày 19 tháng 11 năm 2021, Bắc bị bắt quả tang khi đang mở cốp xe kiểm tra số ma túy chuẩn bị giao.
Qua đấu tranh, cơ quan chức năng tiếp tục khám xét nhà trọ ở đường Huỳnh Xuân Phái, thành phố Quy Nhơn, bắt đồng bọn của Bắc là Phi.
Tại đây, tổ công tác thu giữ 1,65 gam ma túy, 373 viên thuốc lắc, hai khẩu súng và 30 viên đạn trì.